Điện của máy bay. Lâu nay thì thất bại vẫn là nỗi ám ảnh với nhiều người và họ thường phải tìm mọi cách để che giấu nỗi sợ đó.
Không biết là anh Tiến Tú và chị Mỹ Linh có kinh nghiệm gì để vượt qua nỗi sợ thất bại trong cuộc sống không ạ?
Đối với tôi thì tôi đối mặt với nó. Tôi hiểu rằng sau mỗi lần thất bại chúng ta sẽ rút ra nhiều kinh nghiệm hơn.
Và như vậy thì chúng ta sẽ sau mỗi lần thất bại chúng ta sẽ đến gần hơn với thành công.
Vâng, đúng như vậy, muốn thành công thì không được sợ hãi thất bại.
Và có thể nói là kỹ năng để vượt qua nỗi sợ hãi thất bại là một kỹ năng rất cần thiết.
Và chúng ta cũng cần phải thường xuyên rèn luyện nó trong cuộc sống hàng ngày.
Vâng, đúng vậy, và hiện tại thì vẫn chưa có một loại sách giáo khoa hay là một chương trình nào cụ thể.
Để mà dạy con người ta cách vượt qua nỗi sợ thất bại trong cuộc sống.
Và nắm bắt được thực tế đó thì một công ty tại Canada đã cho ra đời một loại đồ chơi đặc biệt.
Để có thể giúp chúng ta luyện tập kỹ năng đối mặt với thất bại trong cuộc sống.
Đây là sản phẩm của một doanh nghiệp tại thành phố Toronto của Canada.
Đồ chơi trải nghiệm thất bại này đang thách thức quan niệm rằng thất bại là điều vô cùng đáng sợ.
Trong cuộc sống. Nói là đồ chơi, nhưng nhà sản xuất hy vọng sản phẩm này sẽ trở thành loại giáo cụ hữu ích.
Trong trường học, thậm chí có thể hướng đến đối tượng thuộc bất kỳ độ tuổi nào.
Thông qua trò chơi này, người chơi có thể tìm ra cách đối mặt với thất bại cùng những rủi ro.
Sự cạnh tranh và sự đổ lỗi vốn phổ biến trong xã hội hiện đại.
Không ai là chưa từng thất bại, thế nhưng tôi thấy giáo dục lại chưa chú trọng đến việc dạy chúng ta đối mặt với nó.
Sản phẩm này được thiết kế cho mọi lứa tuổi.
Trò chơi này khá đơn giản khi nhiệm vụ của bạn là cố gắng giữ sự cân bằng khi xếp càng nhiều khối gỗ.
Lên một vòng tròn dựng đứng càng nhiều càng tốt trong vòng 5 phút.
Điều đặc biệt là có khối gỗ có nam châm và có khối thì không.
Kết thúc trò chơi, mỗi khối gỗ đứng vững trên chiếc vòng sẽ được tính điểm.
Điều bạn và đồng đội phải quyết định là liệu giữ mức an toàn hay mạo hiểm chấp nhận thất bại.
Để có thể có kết quả cao hơn.
Tôi nghĩ đây là ý tưởng hay.
Ban đầu, tôi đã không cố gắng để chiến thắng.
Thế nhưng cứ chơi rồi lắng nghe mọi người trao đổi, dám thử mạo hiểm.
Và rồi cuối cùng, tôi cũng đã có điểm số khá cao.
Đây là một trò chơi khá đơn giản nhưng sâu sắc.
Trong 5 phút, bạn có thể có cái nhìn sâu sắc về cách đối phó với rủi ro.
Cách đối phó với cạnh tranh và cả cách đối phó với những kỳ vọng từ người khác.
Với công ty đồ chơi này, quan trọng là cách chúng ta coi thất bại là điều tất yếu.
Và là lẽ thường để cảm thấy thoải mái hơn là căng thẳng sợ hãi.
Trong âm nhạc và thể thao thì thất bại được coi là luyện tập.
Thế nhưng trong giáo dục không có từ thay thế nào khác.
Đó chỉ là thất bại.
Trò chơi trải nghiệm thất bại là một phần trong chiến dịch có tên là Kickstarter của 21.
Để gây quỹ mang những trò chơi ý nghĩa đến với các công ty và trường học trên thế giới.
Những nhà thiết kế trò chơi hy vọng những ai có cơ hội trải nghiệm.
Sẽ có thể chấp nhận và thoải mái, tự tin đối mặt với thất bại trong cuộc sống.